Quy mô ra nó phải là thật. Trước hết chúng ta nên ủng hộ cho ngân hàng cho vay, cho những cơ sở vay trên cơ sở tức là dự án của anh nó đi vào thực tế đã được duyệt, quy mô sản xuất ở đâu, đầu ra của anh là hướng ở đâu, trong nước hay quốc tế.
Rõ ràng, công tác cải thiện vấn đề môi trường làng nghề đòi hỏi một loạt những biện pháp có tính chất tổng hợp.
Từ vấn đề chính sách pháp luật, quy hoạch, vấn đề cơ chế, định lượng tài chính kỹ thuật.
Trong đó quan trọng nhất là người dân làng nghề cũng phải tự có ý thức và có trách nhiệm trong việc bảo vệ môi trường.
Thay đổi tư duy trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm, đầu tư máy móc nhằm thúc đẩy sản xuất tại các làng nghề truyền thống.
Ngoài ra, chính quyền các cấp cũng cần tăng cường xử lý nghiêm hơn các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường.
Và có những chế tài đủ mạnh, đủ sức gian đe.
Hơn hết, để cứu làng nghề khỏi tình trạng ô nhiễm.
Thì việc người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường tại các làng nghề vẫn là việc làm rất cấp thiết.
Để làng nghề phát triển một cách bền.
Vững thì bên cạnh việc quy hoạch xử lý chất thải tập trung một cách hiệu quả.
Thì ý thức của những hộ sản xuất cũng cần được nâng cao.
Khi cả chính quyền và các hộ sản xuất đều cùng hướng đến mục tiêu cao nhất là vì chất lượng môi trường.
Thì lúc đó môi trường mới có thể được cải thiện và giảm thiểu tác động từ hoạt động sản xuất làng nghề.
Thưa quý vị, bắt nguồn từ sự kiện tắt đèn mang tính biểu tượng tại thành phố Sydney, Úc.
Do Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới khởi xướng vào năm 2000.
Giờ trái đất đã trở thành phong trào môi trường có quy mô lớn nhất thế giới.
Mỗi năm khi diễn ra sự kiện giờ trái đất thì hàng triệu người tại tất cả các châu lục.
Lại cùng nhau tắt đèn để thể hiện sự quyết tâm ngăn chặn biến đổi khí hậu và suy thoái môi trường thiên nhiên.
Năm 2019 thì đã có 188 quốc gia và vùng lãnh thổ và hơn 7.000 thành phố trên toàn thế giới.
Tham gia giờ trái đất, hơn 2 tỷ lượt tương tác trên các kênh mạng xã hội.
Tại Việt Nam, sau lần đầu khởi xướng vào năm 2009 thì đến nay.
Giờ trái đất đã trở thành hoạt động thường niên quen thuộc với chúng ta.
Trong năm nay thì trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thì nhiều hoạt động ý nghĩa và phù hợp để hưởng ứng giờ trái đất cũng đã được phát động.
Họa sĩ trẻ Phạm Đức Sang đang cùng với nhiều người bạn khác tham gia hoạt động vẽ tranh tuyên truyền.
Tại các tủ.
Điện ở trung tâm thành phố Hà Nội.
Vẽ tranh làm đẹp các tủ điện vốn khô khan trong thành phố không phải là hoạt động mới lạ.
Tuy nhiên, đây lại là điểm mới nhiều ý nghĩa của sự kiện giờ trái đất năm nay.
Bản thân em thì cũng làm khá là nhiều các hoạt động liên quan đến nghệ thuật.
Và cái hoạt động lần này là sẽ giống như là một nghệ thuật đường phố anh ạ.
Thì các cái bốt điện như bình thường thì mọi người sẽ vẽ về chủ đề về hoa ấy. Đó.
Thì những cái hình vẽ đấy rất là đẹp và sẽ là tả thật.
Nhưng mà thường thì chúng ta sẽ chỉ thấy đẹp thôi và sẽ không có nhiều ý nghĩa.
Thì hoạt động lần này bọn em sẽ.
Hoạt động lần này thì chúng em sẽ sử dụng các cái thể loại tranh là gọi là tranh tuyên truyền anh ạ.
Và qua đó thì cũng nhắn gửi các cái thông điệp là gồm có ba nội dung là về bảo vệ động vật hoang dã.
Sử dụng năng lượng sạch và giảm sử dụng plastic.
Kể từ năm nay, Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới WWF đóng vai trò là nhà tổ chức chính của chiến dịch Rửa Trái Đất.
Với sự bảo trợ của Bộ Công Thương và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Sự kiện gồm nhiều chuỗi các hoạt động thu hút sự quan tâm của nhân dân.
Nhưng vẫn phù hợp trong thời điểm dịch Covid-19 đang bùng phát.
Trong những năm gần đây thì chúng tôi nhấn mạnh hơn đến vấn đề về bảo vệ hành tinh.
Và cái thông điệp của giờ trái đất năm nay là chúng tôi không chỉ nhấn mạnh vào việc tắt điện một lần.
Hoặc là tắt các thiết bị điện cần thiết.
Mà là nhấn mạnh về việc hành động ngay lập tức để bảo vệ hành tinh của chúng ta.
Để đảm bảo sự sống còn về sức khỏe cũng như là sự thịnh vượng và phát triển của loài người.
Thì cái chiến dịch Giờ Trái Đất năm nay thì chúng tôi muốn.
Cũng trong cái bối cảnh mà thách thức của cái dịch Covid thì chúng tôi cũng muốn thay đổi.
Một số cái hình thức để tổ chức.
Giống như là chúng tôi sẽ đẩy mạnh cái hoạt động truyền thông trên mạng xã hội.
Cũng như là tổ chức những cái sự kiện về talk show.
Và chúng tôi sẽ không thể tổ chức những hoạt động ngoài trời.
Cũng như cái hoạt động tương tác với cả các cộng đồng như mọi năm nữa.
Thông điệp của sự kiện Giờ trái đất 2020 là sức mạnh của doanh nghiệp và cá nhân.
Trong việc đảo ngược tác động tiêu cực đến đa dạng sinh học thông qua hành vi tiêu dùng.
Với sự tiêu dùng gia tăng chưa từng có, dẫn đến gia tăng nhu cầu đột biến về năng lượng, đất và nước.
Chúng ta là người sử dụng và cũng là người bảo vệ sức khỏe của hành tinh.
Thì giờ trái đất năm nay đã được WWF Việt Nam kêu gọi mọi người thay đổi hành vi tiêu dùng của mình.
trong những lần này
Vực có thể tạo ra ảnh hưởng lớn tới môi trường tự nhiên.
Bao gồm sử dụng năng lượng tiết kiệm, hiệu quả, ưu tiên sử dụng năng lượng tái tạo.
Giảm thiểu việc sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần, chỉ sử dụng khi cần thiết.
Và không sử dụng động vật hoang dã bất hợp pháp.
Trước thì hay dán những cái tờ rơi quảng cáo, mình cảm thấy nó vô lý, nó không đẹp đẽ.
Bây giờ được các cháu sắp xếp này, vẽ trang trí này rất cảm thấy là rất đẹp đẽ.
Mà cái đấy để cho mà người dân ta nhìn vào cái ý thức.
Mà những người dán quảng cáo là không bao giờ được phép dán ở đây nữa.
Hơn 10 năm triển khai sự kiện với sự quan tâm của chính phủ.
Các bộ ngành có liên quan trong nỗ lực nhằm đảo chiều những tác động tiêu cực đến đa dạng sinh học.
Tạo ra nền tảng cho những sáng kiến và hành động hưởng ứng của doanh nghiệp.
Chúng ta đã chứng kiến được nhiều sự thay đổi về nhận thức và hành động.
dù là nhỏ nhất, nhằm hướng đến giảm thiểu những tác động tiêu cực đến môi trường trái đất của chúng ta.